Vào khoảng 23 h 15 phút ngày 17 tháng 6 tại km số 256 650 quốc lộ 18 thuộc địa bàn huyện Hải Hà.
Tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container và xe khách limousine.
Vụ tai nạn đã khiến cho ba nạn nhân tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng và các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã cùng với Ủy ban nhân dân huyện Hải Hà, Ủy ban nhân dân xã Quảng Chính có mặt tại hiện trường tổ chức cứu nạn.
Dùng xe cẩu kéo xe container đưa các nạn nhân ra ngoài. Hiện đã xác định được danh tính của ba nạn nhân tử vong.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông cùng Công an tỉnh Quảng Ninh khẩn trương tổ chức cứu hộ.
Cứu nạn, điều tiết giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trước mắt, huyện Hải Hà đã tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình mỗi nạn nhân 6 triệu đồng.